Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam lên đường sang Cuba.
Dự lễ truy điệu đồng chí Fidel Castro vào ngày 29 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Cùng với đó, để tỏ lòng thương tiếc biết ơn đồng chí Fidel Castro và xuất phát từ quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định để tang đồng chí Fidel Castro với nghi thức quốc tang vào ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Trong thời gian này, các cơ quan công sở trong phạm vi cả nước và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài treo cờ rủ.
Có giải băng tang như quy định, không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí nơi công cộng.